Acetaminophen là thuốc giảm đau được sử dụng rất phổ biến, mặc dù bất lợi trên gan được cảnh báo nhiều hơn.
Tuy nhiên, các nguy cơ sức khỏe khác như ung thư thận gây tử vong còn ít được đề cập tới.
Acetaminophen hay còn gọi là paracetamol là một trong những loại thuốc được kê đơn rộng rãi nhất trên thế giới.
Tính phổ biến của nó được cho thấy thuốc an toàn và hiệu quả khi dùng ở liều lượng chính xác.
Nhưng ngày càng có nhiều bằng chứng cho thấy việc sử dụng thuốc này lâu dài có thể ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe.
Tăng nguy cơ ung thư thận, một bất lợi còn ít được biết đến của acetaminophen.
Dùng quá liều thuốc này có nguy cơ gây tổn thương gan nghiêm trọng, đôi khi có thể dẫn đến ghép tạng hoặc tử vong.
Các phát hiện của một phân tích tổng hợp gần đây còn cho thấy thuốc này cũng có thể liên quan đến ung thư thận và gây tử vong.
Một trợ lý giáo sư tại khoa dịch tễ học và thống kê sinh học tại Đại học California.
San Francisco, thuốc giảm đau là loại thuốc không kê đơn được ưu tiên nhiều nhất trên toàn thế giới.
Nên điều quan trọng là chúng tôi phải hiểu tất cả những rủi ro và lợi ích của chúng.
Sử dụng dữ liệu có sẵn từ nghiên cứu theo dõi chuyên gia y tế và nghiên cứu sức khỏe y tá.
Các nhà khoa học đã đánh giá mối liên quan giữa acetaminophen và tỷ lệ mắc ung thư biểu mô tế bào thận và tử vong.
Tổng số 796 trường hợp ung thư biểu mô tế bào thận và ung thư thận đã được.
các phát hiện được trình bày
Các phát hiện được trình bày trong hội nghị thường niên của Hiệp hội Nghiên cứu Ung thư Hoa Kỳ.
Cũng cho thấy việc sử dụng loại thuốc này ở nam giới có tương quan thuận với ung thư thận gây tử vong.
Những phát hiện này phù hợp với nghiên cứu trước đây được chỉ ra việc sử dụng thường xuyên thuốc giảm đau.
Chống viêm aspirin trong thời gian dài có thể làm tăng hơn 50% khả năng phát triển ung thư thận.
Những kết quả ban đầu này cho thấy nam giới và phụ nữ dùng thuốc đều có nguy cơ mắc bệnh như nhau.
Nghiên cứu trước đây cũng đã làm dấy lên những lo ngại về tác động của thuốc đối với tim.
Với một số phát hiện cho thấy nguy cơ đau tim tăng 50% ở những người chỉ dùng sau một tuần.
Acetaminophen được sử dụng để điều trị cơn đau nhẹ đến trung bình và hạ sốt.
Nó có hiệu quả trong việc điều trị đau đầu, đau bụng kinh, đau răng, đau lưng, đau nhức xương khớp hoặc cảm cúm đau nhức.
Có nhiều nhãn hiệu, dạng thuốc và hướng dẫn dùng thuốc phần lớn khác nhau đối với từng sản phẩm.
Tùy thuộc vào nồng độ, hàm lượng của mỗi loại.
Việc tuân thủ liều lượng chính xác là bắt buộc, người bệnh không nên dùng thuốc quá liều khuyến cáo.
Và dùng thuốc kéo dài.
Với những trường hợp bị đau đại mãn tính, cần tham khảo ý kiến của bác sĩ trước khi dùng thuốc giảm đau.